Nhân dịp kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội, 16 năm khu phố cổ Hà Nội được công nhận di tích lịch sử quốc gia.
Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa trong hai ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 10.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm phối hợp với một số đơn vị tổ chức hội thảo bảo tồn, tôn tạo, phát huy giá trị di sản khu phố cổ Hà Nội.
Trong tiến trình phát triển Thăng Long Hà Nội.
Hội thảo nhằm tổng kết đánh giá kết quả hoạt động về bảo tồn, phát huy giá trị khu phố cổ Hà Nội.
Nhận diện tuyên truyền về giá trị di sản của khu phố cổ.
Vào tối ngày 9 tháng 10, khán giả sẽ được tham gia chương trình Chuyện nhạc phố cổ với chủ đề Thu hứng.
Đây là chương trình ca nhạc kịch truyền thống Việt Nam.
Ngoài ra còn có hoạt động đáng chú ý là triển lãm ảnh phố cổ Hà Nội.
Với những bức ảnh miêu tả những nét văn hóa đặc trưng của phố cổ.
Diễn ra tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội, 50 Đào Duy Từ.